Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về triển khai chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Sau mười năm ngày từ ngày 7 tháng 8 đến ngày 21 tháng 8, các tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông cùng với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an các địa phương.
Có tuyến quốc lộ 5 chạy qua gồm thành phố Hà Nội, tỉnh Hưng Yên, tỉnh Hải Dương, thành phố Hải Phòng đã thực hiện tổng kiểm tra 6.614 phương tiện với nhiều loại xe khác nhau.
Qua kiểm tra đã phát hiện 212 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn và một lái xe container có hành vi sử dụng chất ma túy.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong thời gian tổ chức cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy vừa qua, thì nhìn chung người tham gia giao thông cơ bản đã chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Tuy nhiên vẫn còn một số vi phạm chủ yếu là người điều khiển xe ô tô con, xe tải và xe đầu kéo đường dài.
Đối tượng là thanh niên, trung niên, vi phạm về nồng độ cồn, tập trung vào ô tô con, hoạt động cung đường ngắn.
Vi phạm nồng độ cồn và ma túy là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới các vụ tai nạn giao thông.
Và trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời tiếp tục tăng cường tuần tra, sử dụng các thiết bị nghiệp vụ để phát hiện, xử lý nghiêm vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kế hoạch sẽ được thực hiện đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2022.